Ngày hôm nay, khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực đập thủy điện Nậm Bia thuộc địa phận xã Chiềng Công, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, tổ công tác công an xã Chiềng Công phát hiện Mùa A Sinh, sinh năm 1982, chở theo một phụ nữ và một
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn